Giờ đây, sư thầy đang trụ trì tại một ngôi chùa nhỏ của tỉnh Hà Nam.
Bỏ lại những lời miệt thị, trách móc của họ hàng, của dân làng để giác ngộ đạo Phật. Sư thầy đã gặp không ít khó khăn từ.

Phải chịu quá nhiều áp lực.
Áp lực từ anh em.
Từ gia đình, làng xóm, tất tần tật.
Qua câu chuyện này.
Thì thầy muốn gửi gắm đến thông điệp gì?
Tôi mong muốn rằng là mọi người hãy nhìn.
Có cái nhìn rộng hơn.
Và hãy nghĩ đến những điều tích cực hơn.
Bởi vì mỗi người chúng ta.
Không được chọn nơi mình sinh ra.
Nhưng có quyền chọn cho mình cách sống.
Sống như thế nào.
Mình thấy thoải mái.
Rõ ràng giữa việc chọn đạo.
Và chọn hạnh phúc.
Nó thường không phải hai lựa chọn riêng biệt, phải không ạ?
Đạo và hạnh phúc nó phải đi với nhau.
Thế nhưng trong trường hợp của mẹ thầy.
Nó đã là một lựa chọn riêng biệt rồi.
Khi mà mẹ quyết định chọn họ hàng.
Chọn cái đạo của mình theo.
Và phải chấp nhận chuyện.
Là từ chối hạnh phúc với người chồng.
Tức là người bố của con mình.
Và sống một cuộc đời cô đơn đến tận bây giờ.
Cũng rất là vất vả cho mẹ thầy.
Đến lượt thầy thì thầy sẽ không chọn như vậy.
Giữa đạo và hạnh phúc.
Thầy quyết định chọn.
Nơi nào có hạnh phúc cho bản thân mình.
Và niềm tin của mình đi theo.
Và lựa chọn của mẹ và thầy khác nhau như thế này.
Có làm cho thầy và mẹ thầy.
Có chút gì xa cách không?
Thực ra thì.
Cái xa cách mà thầy có cảm giác về gia đình ấy.
Nó có đúng với cả mẹ và thầy không?
Không, giữa tôi và mẹ tôi hoàn toàn.
Nó là sự gần gũi.
Có sự xa cách đó là.
Chẳng hay nó là từ những người bác.
Những người có nghĩa là.
Người bác ruột, những người họ hàng.
Làng xóm bên cạnh. Vâng.
Không phải là người gần nhất với thầy là.
Còn mẹ tôi thì hoàn toàn ủng hộ.
Và tôi cũng nghĩ là cũng mừng.
Vì mẹ mình là người thân cận nhất với mình.
Hiểu được mình.
Không ai hiểu con mình bằng mẹ mình cả.
Một câu chuyện rất là giản dị của thầy.
Nhưng mà cá nhân tôi học được.
Những bài học về lựa chọn tôn giáo.
Và về việc chúng ta sống.
Trong cộng đồng như thế nào.
Và chúng ta hướng đến điều gì?
Đúng ạ.
Khi mà chúng ta đều tôn vinh rằng mọi tôn giáo.
Đều hướng đến giá trị hạnh phúc vững bền con người.
An thái tâm hồn và làm việc tốt trong cuộc đời này.
Thì lại có những cái chuyện éo le đã diễn ra như thế.
Tôi chỉ biết là.
Với cái sự lựa chọn của thầy.
Sẽ đạt được sự viên mãn trong tinh thần.
Và nếu như thầy đã tự tin.
Là đã tin theo cái đường đó.
Thì thầy phải kiên định.
Phải kiên định thôi. Dạ vâng.
Buông xả để giác ngộ đạo Phật.
Nhưng có lẽ.
Thầy cũng không thể quên được tuổi thơ.
Không mấy phẳng lặng của mình.
Nỗi mong mỏi nhất của thầy.
Là được gọi một tiếng.
Bởi ai cũng mong nhìn về tổ tiên.
Nơi chôn rau cắt rốn của đời mình.
Như là một chút vĩ thanh của cuộc nói chuyện này.
Thì tôi xin hỏi thêm về người bố của thầy được không?
Thế thì bây giờ ông bố vẫn ở trong cái vùng đó phải không ạ?
Hiện giờ ông vẫn ở Nam Định.
Nhưng mà tôi không nhớ chính xác.
Rằng là ông ở khu vực tỉnh nào cả.
Sau cái lần thăm.
Khoảng năm 7, 8 tuổi gì đó. Vâng.
Thì là thầy chưa bao giờ gặp lại.
Cho đến bây giờ?
Có, cách đây khoảng độ.
Ngày tôi xuống tóc.
Được khoảng độ 3 tháng.
Là 7 năm gì đó.
Trong một buổi sáng sớm tinh mơ.
Từ 4 giờ sáng.
Thì ngày đó thì khi mà xuống.
Mới xuống tóc ấy.
Và sư thầy cũng biết câu chuyện của tôi.
Và thầy có nói rằng là.
Tu đâu cũng là tu.
Đạo nào cũng là đạo.
Bây giờ con người thì phải có tổ có tông.
Có nguồn gốc, nguồn cội.
Thì bác xuống tóc lâu rồi.
Đã đến lúc bác phải về.
Lễ cho gia tiên các cụ.
Và bác nên tìm về.
Đến nhà chỉ có mình bố.
Và thực ra tôi cũng không mở lời được một câu chào hết.
Một người chưa bao giờ mình gặp.
Chỉ cúi đầu thôi, gượng đi vào thôi.
Biết rằng là trong thâm tâm mình rất muốn gọi.
Nhưng mà bởi vì là.
Cái sự ngại ngùng lần đầu tiên.
Gọi một từ bố nó khó lắm.
Thế còn ông nói gì với cả thầy?
Ông nói rằng là.
Ông xưng với tôi bằng bác.
Mọi chuyện nó cũng đã rồi.
Bây giờ bác cũng đã lớn.
Và tôi thì cũng đã già.
Chuyện của người lớn nó là một thời lầm lỡ.
Thì tôi chỉ mong bác bỏ qua.
Bác sống tốt.
Còn nếu như mà có dịp nào.
Và bác dành.
Sau ngày hôm nay bác rảnh.
Bác về trên đấy bác rảnh thì bác có thể về.
Lúc đấy tôi chỉ biết rằng là.
Nhận lại bố tôi thôi, còn bác bá.
Tôi chưa được nhận, họ hàng tôi chưa được.
Ra mắt ở bên đó và tôi cũng chưa biết ai hết.
Thì có về bên nhà.
Vừa về đến nhà được khoảng độ mấy tiếng đồng hồ.
Bác vợ bố tôi bên đó.
Là vợ của bố tôi đấy.
Ở bên đó có gọi điện.
Sang cho mẹ tôi.
Và nói những từ rất là khó nghe.
Và mẹ tôi cũng nói thẳng rằng là bây giờ.
Thực ra thì ai cũng có cuộc sống riêng.
Và bây giờ.
Cháu nó cũng muốn nhận lại.
Bố của nó.
Hôm sau tôi có lên trên chùa.
Và bác đó.
Bác gọi điện trực tiếp cho tôi.
Và bác ấy dùng những từ nẽ.
Từ ngữ nó rất là khó nghe.
Đến giờ phút này tôi vẫn nhớ một câu đó là.
Mày không phải con của chồng tao.
Mày là con hoang.
Tôi vẫn ghi vào trong đầu những câu nói đó.
Đến giờ phút này và tôi vẫn nhớ, tôi không quên được.
Tôi cũng chỉ nghĩ thoáng mà thôi.
Thôi kệ bác, bác nói sao nói.
Và tôi cũng chỉ.
Nói với bác duy nhất.
tôi cũng chỉ nói với bác duy nhất
một lời rằng là
Bây giờ cháu vẫn đang tôn trọng bác.
Không lấy danh nghĩa gì cả.
Ở đâu cả, cháu là người bình thường.
Cháu tôn trọng bác và cháu cũng mong bác tôn trọng cháu.
Như một người bình thường nói chuyện bình thường.
Còn cháu chưa.
Nói những lời gì để khiếm nhã.
Phải bác dùng những từ ngữ nó.
Nó thô tục như thế.
Và bác nói rất nhiều nhưng mà tôi vẫn nghe.
Nghe nhưng mà tôi cũng không.
Không phản bác gì lại quá nhiều.
Và bác nói rằng là.
Mày không bao giờ sang được bên này.
Bởi vì là mày không phải con.
Của chồng tao.
Và nếu mày muốn.
Thì mày phải đi xét nghiệm máu.
Này nọ kia.
Và nói thật rằng là lúc đấy.
Cái tôi của tôi nó cũng rất là cao.
Và lúc đó thì tôi rất cao.
Nhưng mà tôi vẫn giữ được bình tĩnh, một chút bình tĩnh.
Tôi chỉ nói ngắn gọn duy nhất rằng là.
Bác đừng gọi điện sang đây.
Xúc phạm cháu như thế.
Còn cháu về bên đấy.
Đòi cái nọ, đòi cái kia.
Tranh chấp cái nọ cái kia.
Với mọi người bên đấy.
Mà gia đình bác vẫn là gia đình bác.
Cháu không phá vỡ cả.
Còn những chuyện cũ của người lớn.
Cháu chỉ xin bác cất đi.
Đó là những cái lầm lỗi của người lớn.
Còn bây giờ cháu là thế hệ sau.
Đấy, dù bác muốn hay không.
Bác công nhận hay không?
Thì cháu vẫn là con của bố cháu.
Và mặc dù ông có nhận.
Nói thật là ông có nhận tôi.
Nhưng mà vì gia đình, con cái.
Mọi người ép buộc.
Rất là lâu rồi.
Tôi không gọi điện được nữa.
Không liên lạc được nữa.
Tức là thầy cũng cố gắng liên lạc nhưng không được.
Nhưng mọi cách vô vọng.
Vâng, mọi người ngăn cản. Ngăn cản vô.
Và chỉ có thể nào khi nào mà thầy trực tiếp về thôi. Đấy.
May ra gặp được thôi. Đấy.
Bởi lòng người hẹp hòi.
Và tôi có thể thấy được điều này.
Cũng dễ chia sẻ.
Và ta cũng thấy rằng là.
Nó là những cái thử thách đấy thầy ạ.
trong con đường điện thoại này
Của thầy.
Đây cũng là những cái thử thách về tinh thần rất lớn.
Mà tôi tin rằng là thầy.
Thầy đã có sẵn cái phương cách cho mình.
Để mà thay đổi nó rồi.
Những cái lúc mà ta nhắc nhớ như thế này thì.
Nó trở thành kỷ niệm rồi.
Nó sẽ trở thành một cái cơ hội để chúng ta.
Và nhiều người được biết câu chuyện này.
Thì chúng ta cùng học được nhiều điều.
Và có chăng là những người trong cuộc nghe được.
Thì cũng sẽ có cơ hội để sửa mình.
Để thay đổi suy nghĩ.
Niềm hy vọng.
Là tôi mong rằng mọi thứ được hóa giải.
Lòng người sẽ mở rộng hơn.
Và để rồi cái con đường thầy trở về.
Với ba với mẹ.
Ở cả hai bên họ.
Cả bên họ nội.
Cả bên họ ngoại.
Tất cả đều là sự thênh thang.
Và điều đó hy vọng sẽ đến không xa.
Chúc thầy đạt được sự viên mãn đó.
Trong thời gian sớm.
Xin chân thành cảm ơn anh. Dạ vâng. Dạ.